trong không khí trang nghiêm thành kính chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân và các thành viên trong đoàn đã thắp nén hương thơm tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với chủ tịch hồ chí minh vị cha gia đình

Trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia lại cho rằng công nghệ chăn nuôi lợn của đơn vị hiện nay là tiên tiến, hiện đại nhất Việt Nam.
Nước thải được vận hành theo hệ thống khép kín, gồm hệ thống hầm bioga công suất lớn, các hồ lắng, bộ lọc và tái sử dụng nguồn nước.
Với quy trình này, rất khó để gây ô nhiễm môi trường.
Dư luận mong rằng các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Nông cần tiếp tục vào cuộc một cách quyết liệt để có biện pháp chấn chỉnh, khắc phục, xử lý tình trạng ô nhiễm, bảo đảm môi trường sống trong lành cho người dân.

Thực thi. Các FTA thế hệ mới đã kết thúc đàm phán, bao gồm FTA Việt Nam, Liên minh châu Âu, EVFTA và Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Trong thời gian tới sẽ còn nhiều hiệp định khác được ký kết.
Các hiệp định này mở ra nhiều cơ hội cho hàng hóa của Việt Nam, trong đó có nông sản, thâm nhập các thị trường mới.
Nhưng bên cạnh đó cũng là những thách thức mà những ngành hàng yếu kém như mía đường phải có những giải pháp phù hợp.
nhiên vụ hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Nhà máy mía đường Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang mua mía tại cầu cảng của nhà máy với giá 1.050 đồng một kg, tăng 100 đồng một kg so với vụ trước.
Còn giá đường tính tại thời điểm tháng 6 năm 2016 giao động từ 17 đồng một kg, tăng từ 2.500 đồng đến 3.000 đồng một kg so với quý 1 năm 2016.
Tuy nhiên, giá đường hiện tại đã chững lại vì thông tin Bộ Công Thương đã được Chính phủ đồng ý cho phép nhập.
điều này ảnh hưởng rất lớn tới sản xuất
điều này ảnh hưởng rất lớn tới sản xuất của người dân trong nhiên vụ mía hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Cái giá đường do cái tình hình đường của thế giới nó bị thiếu đi, thành ra là cái giá đường trong nước nó có nhích lên.
Bên cạnh đó thì chưa chưa được thụ hưởng nhiều thì cái Bộ Công Thương đã nhập đường về thì giá đường nó sẽ làm chững lại, sẽ làm ảnh hưởng quản lý rồi cũng như là cái đầu tư về cái cây mía.
Theo số liệu của Hiệp hội Mía đường Việt Nam, hiện lượng đường tồn kho của Việt Nam trên 416 tấn.
Nếu nhập thêm 100.000 tấn, cộng lượng đường chuyển từ Lào về của Hoàng Anh Gia Lai khoảng 30.000 tấn, khả năng thời gian tới sẽ dư 200.000 tấn đường.
Đó là chưa kể một lượng lớn đường nhập lậu khoảng 200.000 đến 300.000 tấn.
Bên cạnh đó, mối quan hệ giữa nông dân và nhà máy mía đường chưa thật sự gắn kết.
Đặc biệt tại vùng đồng bằng sông Cửu Long, doanh nghiệp không đầu tư cho vùng nguyên liệu, nông dân không được hỗ trợ khoa học kỹ thuật sản xuất, dẫn tới một mối quan hệ thiếu bền vững kéo dài.
Do các cơ quan có thẩm quyền quyết định căn cứ vào quy mô hoạt động, phạm vi chuyên môn, cơ sở vật chất, năng lực và điều kiện thực hiện các dịch vụ kỹ thuật của cơ sở đó.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường đầu tư nguồn nhân lực và các trang thiết bị nhằm nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy cho các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đây là một trong những giải pháp hiệu quả và thiết thực được các doanh nghiệp và các cơ sở sản xuất đồng tình cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 18 khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao, trong đó có 1.228 doanh nghiệp đang hoạt động với 300.000 công nhân.
Các doanh nghiệp chủ yếu là may mặc, giày da, đồ nhựa, gỗ, cơ khí, điện tử, dược phẩm. Do đó nguy cơ về cháy nổ rất cao.
Thực tế từ năm 2008 đến nay, tại các khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn thành phố đã xảy ra 104 vụ cháy, làm chết một người, bị thương 25 người, thiệt hại tài sản hơn 400 tỷ đồng.
Nguyên nhân chủ yếu là do sự cố chập điện, hàn, cắt kim loại, lưu trữ hóa chất không bảo đảm kỹ thuật. Là những người là trực tiếp quản lý thì phòng cháy chữa cháy của Linh Trung 1, Linh Trung 2 ở trên địa bàn Hồ Chí Minh và Linh Trung 3.

Chữa cháy là về cái nhân sự thì theo luật yêu cầu là cái anh đội trưởng đội phòng cháy cháy phải là người có trình độ là trung cấp về phòng cháy cháy.
Thì công ty hạ tầng khu chế Trung cùng với các công ty cũng tham khảo của mấy công ty bạn thì thấy nó cũng là có cái khó khăn chỗ này.
Thực hiện luật phòng cháy chữa cháy, hiện nay trong các khu chế xuất, khu công nghiệp, nhiều doanh nghiệp đã đầu tư trang thiết bị phương tiện.
Tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho lực lượng tại chỗ, thực hiện phương án phòng chống cháy nổ, diễn tập, kiểm tra về phòng cháy chữa cháy.

Trong khi đó, nghị sĩ Galen Saleh thuộc phe ủng hộ chính phủ cho biết các nghị sĩ phe này đã bị lừa vì họ được mời đến gặp gỡ phe đối lập để tiến hành tham vấn chứ không phải bỏ phiếu.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu hồi 300 nhà ngoại giao để điều tra trong chiến dịch truy bắt những đối tượng có dính líu với mạng lưới của giáo sĩ Gulen, người đang sống lưu vong tại Mỹ và bị cáo buộc đứng đằng sau của đảo chính hồi tháng 7 vừa qua.
Các phái viên được phát hiện có liên hệ với giáo sĩ Gulen sẽ bị bãi nhiệm.
Dự kiến Thổ Nhĩ Kỳ sẽ triệu tập cuộc họp Hội đồng quân sự tối cao nước này trong ngày hôm nay do Thủ tướng Binali Yildirim chủ trì.
Chương trình nghị sự của cuộc họp chưa được tiết lộ.
Hội đồng quân sự tối cao Thổ Nhĩ Kỳ vốn thường chỉ họp hai lần một năm.
Tuy nhiên, đây là lần thứ hai trong vòng một tháng qua Thổ Nhĩ Kỳ triệu tập cuộc họp này.
Như một phần trong kế hoạch của chính phủ nhằm rà soát toàn bộ lực lượng vũ trang.
Cũng như đưa lực lượng này hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát dân sự.
Tối qua, theo giờ Việt Nam, một người phụ nữ đã đâm và làm bị thương ba hành khách.
Trên một chiếc xe buýt ở thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Cảnh sát ngay sau đó đã bắn bị thương người phụ nữ này.
Nghi phạm đã đâm và làm bị thương nhẹ hai hành khách.
Sau đó bỏ trốn và đâm một người thứ ba ở trung tâm thương mại gần đó.
Ba nạn nhân bị thương nhẹ và đều đã được đưa đến bệnh viện.
Văn phòng công tố viên Bruxelles đang xử lý vụ việc.
Và chưa phát hiện dấu hiệu nào liên quan tới khủng bố.
Trong khi kẻ tấn công khoảng 50 tuổi, có vấn đề về tâm thần.
Thủ đô của Bỉ đã được đặt trong tình trạng báo động cao.
Kể từ khi các phiến quân của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS.
Tiến hành vụ đánh bom tự sát ở Bruxelles tháng 3 vừa qua.
Tòa án hình sự quốc tế ICC ở La Hay, Hà Lan.
đã mở phiên tòa chưa từng có tiền lệ.
Nhằm xét xử một phần tử Hồi giáo cực đoan người Mali.
Với tội danh phá hoại các công trình văn hóa cổ.
Tại thành phố Timbuktu.
Đối tượng Ahmad Al-Faqi Ahmad, 40 tuổi.
Bị cáo buộc cố tình ra lệnh tấn công phá hoại 9 lăng tẩm.
Được xếp hạng di sản văn hóa thế giới.
Tại thành phố.

Một công trình lịch sử khác từ năm 2000.
Trong thời gian còn là thành viên của Ansar Dine.
Một nhóm vũ trang có liên hệ với tổ chức khủng bố al Qaeda.
Vốn kiểm soát khu vực phía bắc Mali.
Tại thời điểm đó.
Tại phiên tòa, Ahmad Al Faqi Ahmad.
Đã nhận tội, đồng thời xin lỗi.
Về những hành động phá hoại mà y đã gây ra.
Hình thành từ thế kỷ thứ 5 đến thế kỷ thứ 12.
Bởi bộ tộc Tuareg.
Timbuktu được mệnh danh là thành phố.
Của 333 vị thánh.
Chỉ một số lăng mộ của các bậc hiền nhân.
Được chôn cất tại đây.
Thời kỳ hoàng kim.
Vào khoảng thế kỷ 15 đến thế kỷ 16.
Timbuktu từng được coi là.
Cái nôi đào tạo của Hồi giáo.
Theo những thông tin mới được cập nhật.
Một người đã thiệt mạng.
Và ít nhất 37 người đã bị thương.
Sau khi siêu bão số 9.
Có tên gọi là Minju.
Đổ bộ vào khu vực Kanto.
Và bão số 11 đổ bộ vào tỉnh Hokkaido của Nhật Bản.
Hai siêu bão đã gây ra thiệt hại nặng nề.
Ở những khu vực mà nó đang hoành hành.
Cơn bão số 9 đã làm hơn 400 chuyến bay nội địa bị hoãn.
Giao thông tại khu vực thủ đô Tokyo hỗn loạn.
Tại tỉnh Saitama gần Tokyo.
Lượng mưa đo được trong một giờ lên đến 100 mm.
Lượng mưa lớn kỷ lục trong thời gian ngắn.
Bão đã làm 8 người bị thương.
Hai ngôi nhà bị thiệt hại.
bốn trăm chín mươi ngôi nhà khác bị ngập
Hơn 97.670 người.
Được khuyến cáo đi lánh nạn.
Mưa lớn do cơn bão số 11 gây ra.
làm một người chết, ba người bị thương.
Hơn 200 ngôi nhà bị ngập, gần
Người được cảnh báo đi lánh nạn.
Nhiều khu vực bị sạt lở đất.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản cho biết.
Cơn bão số 9 sẽ tiếp tục di chuyển.
Dọc lên phía bắc Nhật Bản.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc